các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các em đến ở trọ trên địa bàn và được một người đàn ông nhận lo bố trí công việc phục vụ tại một số nhà hàng trên địa bàn.
Thời gian gần đây, do xuất hiện một ổ dịch khác gần đó nên các cô gái này phải nghỉ việc ở lại trong nhà trọ.
Trong thời gian nghỉ việc, cô gái ngoài tỉnh chỉ đi ăn uống, mua sắm và làm đẹp ở một số cơ sở dịch vụ gần nhà trọ.
Có một trong số 8 cô gái này đã đến nhà bạn ở Thọ Linh, xã Minh Tân, huyện Kiến Thụy chơi.
Hàng loạt địa điểm gần khu vực gần nhà trọ của các F bị phong tỏa để phòng chống dịch.
Đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 12, khi thấy một số bạn cùng nhà trọ có biểu hiện ho, sốt, đau đầu.
Nhóm cô gái này đã ghé một số hiệu thuốc gần khu vực mua que test covid mười chín.
Vào tối mùng 8 tháng 12, khi có kết quả xét nghiệm RT-PCR của CDC Hải Phòng, khẳng định cả 8 cô gái trên đều dương tính SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân quận Đồ Sơn đã đề xuất chuyển các F0 này tới các khu cách ly điều trị tập trung.
Kết quả đến ngày 9 tháng 12, chính quyền địa phương phối hợp cùng cơ quan chức năng đã truy vết.
Được 80 người có tiếp xúc gần với 8 cô gái trên.
Các trường hợp F1 chủ yếu là những người ở gần khu nhà trọ tiếp xúc khi bán hàng, phục vụ ăn uống và dịch vụ làm đẹp.
Theo đó, cơ quan chức năng đã tổ chức phong tỏa các hộ gia đình F, khu vực nơi các F đã đến.
Phun khử khuẩn và theo dõi y tế đối với các F1, F2 liên quan.
Ngày 9 tháng 12, lãnh đạo phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng xác nhận.
Chín cô gái nói trên là lao động dịch vụ tự do, người dân tộc thiểu số.
Từ nhiều địa phương khác nhau nhưng cùng cư trú tại khu Trung Nghĩa 2 trên địa bàn phường.
Ban đầu, địa phương ghi nhận một thiếu nữ trong nhóm này nhiễm dịch.
Truy vết xét nghiệm mở rộng tiếp tục ghi nhận các ca còn lại.
Trong 9 nữ bệnh nhân này, chỉ có 3 người đã được tiêm phòng.
Số còn lại chưa tiêm vì chưa đủ tuổi và chưa tới đợt tiêm chủng.
Theo thông tin từ ngành y tế Hải Phòng, từ việc ghi nhận 9 cô gái tại Hợp Đức.
Quận Đồ Sơn bị nhiễm covid mười chín. Hải Phòng đã tiến hành truy vết các F1, F2.
Tiến hành xét nghiệm và ghi nhận tiếp hơn 10 người khác cùng nhiễm.
Đây là ổ dịch mới có dấu hiệu rất phức tạp, khó khăn cho công tác truy vết.
Đến cuối ngày 9 tháng 12, thông tin mới nhất từ ngành y tế thành phố Hải Phòng cho biết.
Chỉ riêng trong ngày, địa phương ghi nhận thêm 235 ca dương tính SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc toàn thành phố lên 1.932 ca.
Hải Phòng cũng ghi nhận ca tử vong thứ hai do mắc COVID-19 là bệnh nhân nữ 85 tuổi.
Sống tại phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Bệnh nhân già yếu, nằm liệt một chỗ từ năm 2020, chưa tiêm vaccine do có nhiều bệnh lý nền.
Bệnh tim, huyết áp, tiểu đường, không thể di chuyển khỏi nhà.
Bệnh nhân có con mắc COVID-19 được lấy mẫu xét nghiệm PCR có kết quả dương tính vào ngày 4 tháng 12 năm 2021.
Địa phương đã nhiều lần làm thủ tục chuyển đến điều trị tại cơ sở y tế.
Tuy nhiên, gia đình bệnh nhân đề nghị được điều trị tại nhà và cam kết chịu trách nhiệm nếu có vấn đề xảy ra.
Địa phương tiếp tục vận động gia đình chuyển bệnh nhân đi điều trị và hàng ngày.
Nhân viên trạm y tế phường vẫn thăm khám cho bệnh nhân tại gia đình.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hải Phòng đang có diễn biến hết sức phức tạp và lây lan nhanh trong cộng đồng.
Dịch bệnh đã xâm nhập nhanh chóng sâu rộng vào nhà máy, trường học, các cơ sở kinh doanh thương mại.
Dịch vụ đặt thành phố trước nguy cơ sự đe dọa bùng phát dịch trên diện rộng.
Dịch bệnh đã xâm nhập nhanh chóng sâu rộng vào nhà máy, trường học, các cơ sở kinh doanh thương mại.
Dịch vụ, đặt thành phố trước nguy cơ sự đe dọa bùng phát dịch trên diện rộng.
Đặc biệt khi nhiều tổ chức cá nhân còn rất chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Các hoạt động có tập trung đông người vẫn được tổ chức thường xuyên ở nhiều nơi.
Tối ngày 9 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Phòng thông tin.
Địa phương ghi nhận thêm 235 ca dương tính SARS-CoV-2, số ca bệnh cao kỷ lục trong một ngày.
Cụ thể, quận Hồng Bàng có số ca dương tính cao nhất với 55 trường hợp.
Quận Lê Trân 31 ca là các trường hợp F1 liên quan tới ổ dịch chợ sắt.
Khu công nghiệp V ship, các mẫu sàng lọc cộng đồng, sàng lọc trong hệ thống y tế.
Tại quận Ngô Quyền tiếp tục ghi nhận thêm 30 ca chủ yếu là diện F1 của ổ dịch chợ sắt.
Khu công nghiệp V ship và F1 của các trường hợp F trước đó tại địa bàn.
Các mẫu sàng lọc cộng đồng, sàng lọc từ nhân viên y tế.
Trong ngày, huyện Thủy Nguyên ghi nhận 27 ca là các trường hợp sàng lọc.
Tại công ty Rerina, khu công nghiệp V ship và các F1.
Tại Tiên Lãng, hôm nay ghi nhận 23 trường hợp là diện F1, các mẫu sàng lọc tại cộng đồng.
Trước sự diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngoài sự nỗ lực và các biện pháp chặt chẽ.
Để phòng chống dịch của các cơ quan chức năng thì ý thức của mỗi người dân cũng hết sức quan trọng.
Người dân hãy tự giác nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định tại địa phương.
Đảm bảo tuân thủ 5K của Bộ Y tế.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiến hành truy vết lịch sử di chuyển.
và những người tiếp xúc với chín cô gái làm nghề tự do này.
Cần chủ động liên hệ ngay với trung tâm y tế gần nhất để được hỗ trợ xét nghiệm.
và hướng dẫn cách ly theo quy định.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.